Thơ ca từ xa xưa cho đến ngày nay thì vẫn luôn có một vị trí nhất định trong đời sống tinh thần của con người.
Tuy nhiên, ở thời đại mà công nghệ bùng nổ và nhiều loại hình giải trí phát triển, thơ ca có phần bị lấn át.
Những người yêu thơ và sáng tác thơ vẫn luôn tìm cho mình câu trả lời trước câu hỏi giá trị của thơ ở đâu trong thời đại 4.0 ngày nay.
Cách mạng công nghệ đang từng bước làm thay đổi các mối quan hệ trong xã hội.
Điều đó buộc ngành văn hóa nói chung và nhân lực hoạt động trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật nói riêng phải từng bước tiếp cận và thích ứng với xu hướng phát triển toàn cầu.
Trước những thay đổi đó, nhà thơ luôn phải có ý thức trước trách nhiệm với đứa con tinh thần của mình.
Nhà thơ Ngọc Lê Ninh cũng vậy, anh luôn trăn trở để tìm ra hướng đi mới, phù hợp với thị hiếu công chúng.
Thơ là một sự chắt lọc tinh túy của tâm hồn và tinh thần của con người.
Và vấn đề cốt lõi để thơ sống với.
Để thơ sống mãi nhé và gần gũi với bạn đọc hơn.
Đó là nhà thơ phải có niềm thơ say đắm, luôn sáng tạo, luôn đổi mới, sử dụng ngôn ngữ mới, lạ hóa ngôn từ, lạ hóa nhịp điệu, vần tầm tư tưởng trong thơ ca.
Cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư mở ra nhiều cơ hội, tuy nhiên cũng đặt ra nhiều thách thức đối với mọi mặt của đời sống văn hóa xã hội, trong đó có thơ ca.
Thế nhưng dù vạn vật có kết nối, cuộc sống xã hội có thay đổi thì giá trị của những áng thơ ca đích thực.
Vẫn sẽ có tiếng nói, có đời sống riêng của nó. Thơ ca trong thời đại 4.0 này thì có thể là những cái thứ thơ ca bình thường mà theo nôm na nói là chúng ta có thể gọi là thơ ca làng nhàng ấy, thì nó sẽ chóng chết. Nhưng mà thơ ca đích thực của nó thì không những nó còn tồn tại mà nó còn phải là một cái sứ mệnh cao cả hơn, khó khăn hơn rất nhiều. Đấy là điều chỉnh lại sự mất cân bằng trong mỗi con.
Để có những tác phẩm đạt giá trị cao nhưng cũng không xa rời thực tế cuộc sống.
Người làm thơ không chỉ có một niềm thơ say đắm mà còn phải nhạy bén và luôn không ngừng học hỏi sáng tạo trong quá trình lao động con chữ.